Thưa quý vị và các đồng chí, nhân dịp kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tháng 2 năm 1993, 14 tháng 2 năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có thư chúc mừng.
Gửi đến Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Trong thư có đoạn viết, trong 30 năm qua, Đảng Cộng sản Liên bang Nga luôn luôn kiên định.
Lấy chủ nghĩa Mác Lênin làm nền tảng tư tưởng, trung thành với lợi ích của giai cấp công nhân.
Nông dân, trí thức và nhân dân lao động có đóng góp to lớn cho sự phát triển của Liên bang Nga hiện đại.
Giữ vai trò quan trọng trong phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Đảng Cộng sản Việt Nam luôn luôn coi trọng và cùng các đồng chí làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ truyền thống hữu nghị với Đảng Cộng sản Liên bang Nga, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Chúc Đảng Cộng sản Liên bang Nga đạt được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Vì sự phồn vinh và hạnh phúc của nhân dân Nga.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 20 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc vào chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét về quyết định việc thành lập một số đơn vị.
Hành chính cấp huyện và cấp xã thuộc các tỉnh An Giang, Bắc Ninh, Bắc Cạn.
Bến Tre, Bình Dương, Đắk Lắc, Quảng Nam, Thái Nguyên, Trà Vinh và Vĩnh Phúc.
Giải trình một số vấn đề có liên quan tới luật cư trú, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, lực lượng công an cơ sở sẽ thực hiện cập nhật.
Bổ sung thông tin, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tại các đơn vị hành chính mới thành lập.
Trước băn khoăn của đại biểu cho rằng việc điều chỉnh đơn vị hành chính sẽ dẫn đến cả triệu người.
Thay đổi thông tin về nơi cư trú. Do đó, việc rà soát căn cước công dân, cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư sẽ ảnh hưởng ra sao để tạo thuận lợi nhất cho người dân? Giải trình về vấn đề này.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư hiện nay đang được lực lượng công an.
Cơ sở thực hiện theo tinh thần đúng, đủ, sạch, sống, dữ liệu được thu thập, làm sạch và cập nhật thường xuyên.
Nếu như khi mà có nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì đối với những cái dữ liệu này.
Thì chúng tôi cũng sẽ, lực lượng công an cơ sở sẽ thực hiện và sẽ cập nhật và bổ sung và thay đổi ngay.
Tạo điều kiện rất thuận lợi, không có khó khăn và vướng mắc gì.
Cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư điện tử về nguyên tắc nếu như trên căn cước công dân chưa thay đổi.
Thì vào dữ liệu điện tử ở trong cơ sở dữ liệu quốc gia đã được cập nhật thay đổi thường xuyên.
Nó sẽ không ảnh hưởng với cái hoạt động bình thường. Nếu như chưa kịp mà thay đổi cái căn cước công dân ấy.
Thì trong cơ sở dữ liệu nó đã thể hiện cái địa giới hành chính ở tất cả.
Cái này là cập nhật thường xuyên. Do vậy nó không bị ảnh hưởng cái kia là vì cái căn cước công dân của chúng ta.
Gắn chip vào báo cáo Phó Chủ tịch Quốc hội, nên ra nó sẽ không bị ảnh hưởng, nó đồng bộ ngay lập tức ạ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhìn nhận, khi thành lập các đơn vị hành chính cũng phát sinh thêm các yếu tố.
Ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Như vấn đề giải phóng mặt bằng để triển khai quy hoạch phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng tại địa phương.
Vấn đề an ninh kinh tế, an ninh phi truyền thống, an ninh môi trường, an ninh công nghệ cao.
Nếu như nghị quyết được thông qua thì Bộ Công an sẽ điều chỉnh mô hình và chủ động bố trí lực lượng để đáp ứng các nhu cầu.
Đồng thời, có các biện pháp công tác công an để phòng ngừa đấu tranh, đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện thuận lợi cho môi trường phát triển kinh tế và phục vụ người dân.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức phiên họp ban soạn thảo tổ biên tập dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì phiên họp.
Luật Công an Nhân dân có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đã tạo cơ sở pháp lý tương đối đầy đủ, toàn diện để lực lượng Công an Nhân dân thực hiện chức năng, nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi và kết quả đạt được, quá.
Trình thực hiện luật Công an Nhân dân đã bộc lộ một số vướng mắc bất cập như thứ nhất, hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an chưa phù hợp với quy định của Bộ luật Lao động.
Thứ hai, về thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan công an nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác chưa cụ thể nên khó thực hiện.
Thứ ba, về cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ, chức danh của sĩ quan công an nhân dân chưa phù hợp với thực tiễn.
Chính vì vậy, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội là cần thiết.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm, trưởng ban soạn thảo dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Đảng đã xác định và thể hiện quan điểm chỉ đạo tại nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Quan điểm chỉ đạo này cần được kịp thời thể chế trong dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân để triển khai thực hiện có hiệu quả trên thực tiễn.
Tham gia ý kiến tại phiên họp, các đại biểu cơ bản nhất trí với nội dung của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân. Đồng thời, các đại biểu cũng đề xuất với ban soạn thảo, tổ biên tập cần tổ chức khảo sát lấy ý kiến rộng rãi trong lực lượng Công an Nhân dân cũng như của các bộ ngành, chuyên gia, nhà khoa học nhằm hoàn thiện.
Dự án đúng tiến độ và phù hợp với các quy định của pháp luật có liên quan. Còn vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với bà Katherine Tai, trưởng cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam. Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm và làm việc của đoàn cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam thể hiện thiện chí hợp tác và cam kết của Hoa Kỳ trong thảo luận, giải quyết các vấn đề về thương mại mà hai bên cùng quan tâm và duy trì thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại nói riêng, hướng tới kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trong năm nay.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Hoa Kỳ hiện là một trong số các đối tác thương mại hàng đầu, đồng thời là một trong những thị trường xuất khẩu hàng đầu thế giới của Việt Nam.
Để đạt được thành tựu như trên là nhờ sự chủ động, tầm nhìn chiến lược của chính phủ hai nước và sự phối hợp tích cực, triển khai có hiệu quả của các cơ quan hữu quan Việt Nam và Hoa Kỳ, trong đó có cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ.
Bộ Công an Việt Nam đề nghị cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối quan trọng giữa chính phủ hai nước để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, quan tâm đến một số ưu tiên để tạo đà, thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Trong đó tăng cường phối hợp chặt chẽ với các cơ quan thực thi pháp luật trong điều tra, trao đổi thông tin các vụ án kinh tế có yếu tố nước ngoài.
Bà Katherine Tai thay mặt đoàn cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ cảm ơn Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn, khẳng định sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian qua, nhất là từ khi hai bên xác lập quan hệ đối tác toàn diện. Đồng thời.
Bà Katherine Tai cũng khẳng định cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ với vai trò của mình sẽ tiếp tục tăng cường thúc đẩy quan hệ hợp tác về nhiều mặt giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam nói chung, quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước nói riêng. Thưa quý vị và các đồng chí, trong quá khứ và cả hiện tại, các thế lực thù địch phản động vẫn luôn ra sức chống phá cách mạng nước ta với nhiều luận điệu, lời lẽ xuyên tạc vu khống Đảng và nhà nước ta. Tuy nhiên, những lời lẽ rêu rao của các đối tượng thù địch và hiện thực cuộc sống lại hoàn toàn trái ngược. Xin mời quý vị cùng đến.